Ngày 27 tháng 12, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp chỉ đạo tiếp tục các công tác ứng phó với cơn bão số 8 trên Biển Đông.
Để chủ động ứng phó với diễn biến bất thường từ bão và gió mùa trên Biển Đông nước ta.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh nhanh chóng thông báo đến các tàu thuyền.
Vẫn đang hoạt động trên đường đi của bão, nhanh chóng tìm nơi an toàn để tránh trú.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đặc biệt thông tin đến người dân không được chủ quan khi bão suy giảm thành áp thấp nhiệt đới vào chiều ngày 28.
Bởi gió mùa đông bắc có thể ảnh hưởng đến áp thấp và gây mưa, gió lốc tại một số khu vực biển và đất liền của nước ta.